Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài từ đêm ngày hôm qua, trên địa bàn huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã có lũ dâng trên các sông suối.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tài sản và hoa màu của người dân.
Và cũng tại chính nơi đây, một năm về trước, đã xảy ra trận lũ quét lịch sử gây ra nhiều thiệt hại cho địa phương này.
Theo thống kê ban đầu, toàn huyện Mường La có 15 nhà dân bị ảnh hưởng, trong đó có 10 hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Nhiều tuyến đường bị sạt lở đất đá. Riêng tuyến đường qua xã Trường Lao, Trường Công, Trường San bị ách tắc do nước lớn không qua được suối đoạn Bản Nong và Bản Trông.
Ước tính thiệt hại ban đầu trên 500 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo huyện Mường La cũng đã có mặt kịp thời tại các khu vực sung yếu.
Chỉ đạo chính quyền các xã tập trung huy động lực lượng tại chỗ khắc phục hậu quả thiên tai.